Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 6 năm 2020 tại Hà Nội.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 45.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp lần này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Một, sau khi xem xét kết quả giám sát một số tập thể và cá nhân.
Gồm Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Ninh, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Và đồng chí Bí thư Tỉnh ủy, đồng chí Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng và đồng chí Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố trong lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện quy chế làm việc quản lý, sử dụng đất đai, khoáng sản, tài sản công.
Và thực hiện dự án đầu tư.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức đảng và đảng viên được giám sát.
Phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm và sớm có biện pháp khắc phục.
Những hạn chế khuyết điểm vi phạm đã được chỉ ra.
Yêu cầu Ban Thường vụ và Ủy ban Kiểm tra các tỉnh, Thành ủy Quảng Ninh, Tuyên Quang, Hải Phòng.
Chỉ đạo tiến hành thanh tra kiểm tra đối với một số cơ quan đơn vị trên địa bàn.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm đã được kết luận.
Tại kỳ họp thứ 44 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định.
Thi hành kỷ luật cảnh cáo đối với đồng chí Trần Ngọc Căng, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Đề nghị Bộ Chính trị xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Lê Viết Chữ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Ngãi.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật cách tất cả các chức vụ trong Đảng.
Đối với đồng chí Bùi Văn Dung, thẩm phán Tòa nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Do trong thời gian giữ chức vụ huyện ủy viên, bí thư tri bộ, Chánh án Tòa án Nhân dân huyện Kim Bôi.
Đã vi phạm rất nghiêm trọng nguyên tắc tổ chức sinh hoạt đảng và quy định pháp luật trong công tác xét xử.
Thi hành án hình sự, ảnh hưởng xấu đến công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đến uy tín của tổ chức đảng và ngành tòa án, gây bức xúc trong xã hội.
Đề nghị Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tối cao báo cáo cấp có thẩm quyền.
Xem xét cách chức chức danh thẩm phán đối với đồng chí Bùi Văn Dung.
Thi hành kỷ luật cảnh cáo đồng chí Huỳnh Thanh Tùng, nguyên đảng ủy viên.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân xã Ia Chim, thành phố Con Tum, tỉnh Con Tum.
Do đã vi phạm trong công tác quản lý sử dụng đất đai tại địa phương.
4. Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
Đồng chí Nguyễn Thành Thơ, tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Ban cán sự Đảng.
Nguyên Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Tháp do đã vi phạm nghiêm trọng quy định.
Của Đảng, pháp luật của nhà nước trong việc lập và sử dụng quỹ trái phép.
Trong công tác quản lý tài chính và phòng chống tham nhũng.
Đồng chí Phạm Văn Sáng, nguyên tỉnh ủy viên, nguyên bí thư Đảng ủy.
Nguyên Giám đốc Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Đồng Nai do đã vi phạm rất nghiêm trọng.
Các nguyên tắc tổ chức sinh hoạt Đảng, phẩm chất đạo đức, lối sống, trách nhiệm nêu gương.
Và trong đầu tư mua sắm, quản lý, sử dụng trang thiết bị, thực hiện dự án đầu tư.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã giải quyết tố cáo.
Và khiếu nại kỷ luật Đảng đối với một số trường hợp.
Xem xét quyết định một số nội dung quan trọng khác.